Thưa quý vị, những ngày gần đây, liên tiếp có những thông tin gây hoang mang, bức xúc cho dư luận.
Về tình hình chống dịch tại Bình Dương.
Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu thực hư trong bản tin ngày hôm nay.
Mở đầu là câu hỏi, có hay không việc Bình Dương để 149.000 liều vaccine Moderna hết hạn?
Trả lời cho thắc mắc này, Sở Y tế khẳng định trên 149.000 liều vaccine Moderna.
Đã được tiêm hết và sự hiểu lầm trên đến từ câu dẫn trong văn bản của sở. Thực hư việc Bình Dương để

Liên quan tới thông tin Bình Dương để vaccine Moderna hết hạn sử dụng, Sở Y tế đã lên tiếng giải thích.
Thông tin gây hiểu nhầm xuất phát từ một văn bản của Sở Y tế tỉnh Bình Dương để ngày 14 tháng 9.
Trong đó có nội dung vaccine Moderna Bộ Y tế phân bổ cho tỉnh Bình Dương đợt 11 và 14.
Đã hết hạn sử dụng vào ngày bốn tháng.
9 năm 2021, vaccine sau khi giã đông sử dụng 30 ngày ở nhiệt độ từ 2 đến 80 độ C.
Văn bản này được lan truyền liên tục từ ngày ban hành tới nay.
Nhiều người bức xúc cho rằng trong khi vaccine đang khan hiếm.
Vì sao ngành y tế lại để vaccine Moderna bị quá hạn dẫn đến lãng phí?
Sở Y tế tỉnh Bình Dương cho biết, thông tin Bình Dương để vaccine Moderna hết hạn sử dụng chỉ là hiểu lầm.
Công văn ngày 14 tháng 9 của Sở Y tế có nội dung chính là việc hướng dẫn tiêm hai mũi.
Cho người đã tiêm mũi một Moderna.
Sau khi đã có hướng dẫn của Bộ Y tế.
Trước đó, do nguồn vaccine Moderna đã cạn nên nhiều tỉnh thành trong đó có thành phố Hồ Chí Minh.
Bình Dương không được tiếp tục phân bổ loại vaccine này.
Vì vậy, Bộ Y tế đã có hướng dẫn dùng vaccine Pfizer thay thế để tiêm mũi 2 cho người đã tiêm mũi 1 Moderna.
Người ký văn bản là ông Nguyễn Hồng Trương, giám đốc Sở Y tế cho rằng.
Trong văn bản, đoạn nói về hạn sử dụng chỉ là lời dẫn.
Sau khi ban hành văn bản này và có dư luận thắc mắc, Sở Y tế đã kiểm tra lại.
Thì trên 149 liều vaccine Moderna đã được tiêm hết từ cuối tháng 8 năm 2021.
Trong đó, hầu hết phân bổ cho khu công nghiệp và số liệu cũng đã cập nhật lên hệ thống thông tin tiêm chủng quốc gia.
Bác sĩ Trương nói.
Theo đại diện Sở Y tế Bình Dương, có thể số liệu chưa khớp khi nhập liệu trực tuyến.
Nhưng vaccine đã được tiêm hết và tiêm nhanh.
Tới ngày mười tám tháng 9, Sở Y tế tỉnh Bình Dương đã ban hành văn bản mới hướng dẫn về việc tiêm hai mũi.
Bằng vaccine Pfizer cho người đã tiêm mũi một Moderna.
Trong đó không còn câu dẫn gây hiểu lầm.
Về vaccine Moderna, trong các đợt phân bổ của Bộ Y tế, tổng cộng 42 đợt.
Bình Dương chỉ nhận được hai đợt là đợt 11, 65.520 liều và đợt 14, 84.000 liều, tổng cộng là 149.520 liều.
Tới nay, Bình Dương đã được phân bổ tổng cộng trên 2,246 triệu liều vaccine.
Trong đó số đã tiêm là trên 1,919 triệu liều, đã nhập liệu lên cổng thông tin quốc gia.
Còn số liệu vaccine đã tiêm thực tế là khoảng 2,1 triệu liều.
Số người đã được tiêm hai mũi chỉ vòn vẹn khoảng 55 người.
Cùng với đó, cơ quan chức năng mới lập danh sách trẻ em để làm công tác chuẩn bị.
Nhưng một số báo, trang tin đã đưa Bộ Y tế cho phép Bình Dương tiêm vaccine cho trẻ em là sai.
Bình Dương mới chỉ lập danh sách, thông tin bắt đầu tiêm vaccine trẻ từ 12 đến 18 tuổi là sai.
Ông Nguyễn Hồng Trương, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Bình Dương cho biết.
Thông tin Bình Dương bắt đầu tiêm vaccine cho trẻ.

Và Bộ Y tế đã cho phép là thông tin chưa đúng, gây hiểu lầm cho người dân.
Nhiều người dân trách tại sao đã tiêm cho trẻ từ 12 đến 18 tuổi mà con họ trong độ tuổi trên lại không được tiêm.
Theo Sở Y tế, mặc dù sở cũng rất sốt ruột và đã kiến nghị Bộ Y tế cho phép tiêm vaccine cho học sinh.
Để chuẩn bị cho các em tới trường trở lại, nhưng hiện nay bộ chưa cho phép.
Tuy nhiên, để có sự chuẩn bị sẵn sàng, nắm nhu cầu, số lượng và phương án tiêm.
Nên ngày 17 tháng 9, Sở Y tế có công văn gửi Sở Giáo dục và Đào tạo, Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Và các đơn vị liên quan lập danh sách trẻ trong độ tuổi từ 12 đến mười tám tuổi.
Việc lập danh sách này là để chuẩn bị sẵn sàng và kịp thời.
Khi nào Bộ Y tế cho phép và cấp vaccine thì có thể chủ động triển khai.
Theo Sở Giáo dục và Đào tạo, tỉnh Bình Dương có tới 500 học sinh dưới 18 tuổi.
Tuy nhiên, cũng còn rất nhiều trẻ em dưới 18 tuổi từ các tỉnh thành theo cha mẹ tới Bình Dương nhưng không đến trường.
Vì vậy, việc lập danh sách để chuẩn bị là cần thiết.
Theo văn bản vừa được Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên ký, Bộ Y tế cho biết gần đây có một số cơ sở tiêm chủng.
Tiêm vaccine covid mười chín cho người dưới mười tám tuổi hoặc tiêm kết hợp hai mũi vaccine khác nhau.
Không đúng với hướng dẫn của Bộ Y tế.
Vì vậy, Bộ Y tế yêu cầu các tỉnh thành tiếp tục triển khai tiêm chủng cho người từ 18 tuổi trở lên.
Không tiêm cho lứa tuổi ngoài hướng dẫn của Bộ Y tế.
Trường hợp có điều chỉnh về lứa tuổi, Bộ Y tế sẽ có hướng dẫn sau.
Tại thành phố Cần Thơ, vừa qua có trường hợp 57 trẻ em dưới 18 tuổi được tiêm vaccine.
Trong đó có người quen của nhân viên y tế, nên giám đốc trung tâm y tế quận Thốt Nốt.
Đã bị tạm đình chỉ công tác để làm rõ trách nhiệm.
Thêm một thông tin mới tại Bình Dương, tài xế cùng phụ xe sửa giấy xét nghiệm COVID-19 để qua chốt.
Từ tp hcm về Bình Dương thì bị phát hiện, kết quả xét nghiệm cả hai đều dương tính với SARS-CoV-2.
Sửa giấy xét nghiệm về Bình Dương, test nhanh tài xế và phụ xe dương tính SARS cov hai.
Thông tin từ chốt kiểm soát dịch bệnh covid mười chín cầu Phú Cường, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Sáng nay 18 tháng 9 cho biết, lực lượng chức năng vừa bàn giao tài xế Nguyễn Văn Triệu.
Sinh năm 1976, ngụ tại thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương, và phụ xe Nguyễn Thọ Vĩnh Hưng.
Sinh năm 1980, ngụ tại huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai, cho công an phường Phú Cường.
Để xử lý hành vi vi phạm quy định phòng chống dịch bệnh.
Theo đó, vào 8 giờ cùng ngày, lực lượng làm nhiệm vụ tại chốt kiểm soát cầu Phú Cường.
Phát hiện một xe tải chở hàng di chuyển từ hướng tp hcm qua cầu Phú Cường để vào địa phận tỉnh Bình Dương.
Trong lúc kiểm tra giấy tờ, lực lượng chức năng phát hiện giấy xét nghiệm covid mười chín của tài xế Nguyễn Văn Triệu.
Có dấu hiệu chỉnh sửa nên đã mời cả tài xế và phụ xe xuống làm việc.
Qua kiểm tra, giấy xét nghiệm âm tính sars cov hai của tài xế bị chỉnh sửa từ ngày 21.
Tháng 8 năm 2021 thành ngày 17 tháng 9 năm 2021. Tiến hành test nhanh tại chỗ, cả tài xế và phụ xe này đều dương tính với SARS-CoV-2.
Làm việc với công an, cả hai khai nhận từ Bình Dương đến khu công nghiệp Vĩnh Lộc.
Quận Bình Tân, tp hcm để nhận hàng sau củ quả, sau đó quay trở về Bình Dương.
Tuy nhiên do giấy xét nghiệm âm tính đã hết hạn nên tài xế Triệu tự chỉnh sửa ngày tháng.
Nhằm mục đích được qua chốt.
Với quyết tâm sau 20 tháng 9 xanh hóa toàn bộ, tỉnh Bình Dương huy động lực lượng đánh vào các vùng đỏ, điểm đỏ còn lại.
Địa phương sẽ duy trì xét nghiệm diện rộng, cho cách ly, điều trị tại nhà, F không có triệu chứng.
Xây dựng mô hình trạm y tế lưu động để phục vụ người dân.
Bình Dương dồn lực đánh vào tâm dịch để xanh hóa toàn tỉnh sau 20 tháng 9.
Tỉnh Bình Dương công bố trở về trạng thái bình thường mới từ ngày.
Ngày 15 tháng 9, do đó công tác phòng chống dịch COVID-19 cũng được chuyển hướng cho phù hợp với tình hình nhằm khôi phục kinh tế xã hội.
Bình Dương có nhiều địa phương công bố vùng xanh, nhưng trong vùng xanh còn một số điểm đỏ.
Thế nên dù có nới lỏng giãn cách nhưng chỉ ở mức độ nhất định để kiểm soát.
Đại diện Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tỉnh Bình Dương cho hay.
Địa phương hiện có 6 trên 9 huyện, thị xã, thành phố thuộc vùng xanh, chiếm 66,6%.
Gồm Bắc Tân Uyên, Phú Giáo, Bầu Bàng, Dầu Tiếng.
Thành phố Thủ Dầu Một và thị xã Bến Cát.
Ngoài ra, thành phố Dĩ An, thành phố Thuận An và thị xã Tân Uyên đã công bố nhiều vùng xanh.
Chỉ còn một điểm đỏ.
Toàn tỉnh Bình Dương có 91 xã phường, trong đó có 72 trên 91 đơn vị cấp xã, phường thuộc vùng xanh.
Chiếm 9,12%, còn 8 trên 91 đơn vị cấp xã thuộc vùng đỏ. Tỷ lệ.
8,79. 7 trên 91 đơn vị cấp xã thuộc vùng vàng, tỷ lệ 7.

91 đơn vị cấp xã vùng cam, tỷ lệ 4,4.
Chủ tịch ubnd tỉnh Bình Dương Võ Văn Minh cho biết.
Đã chỉ đạo các địa phương xét nghiệm thần tốc hơn nữa ở các khu vực, vùng, điểm đỏ, cam, vàng cho toàn bộ người dân.
Đến ngày 20 tháng 9, phải hoàn thành việc xét nghiệm, tách f ra khỏi cộng đồng.
Tổ chức cách ly F1 tại nhà, nơi lưu trú, khu công nghiệp, nơi sản xuất tập trung thực hiện ba tại chỗ.
Xét nghiệm định kỳ theo hướng dẫn. Triển khai cách ly tại nhà đối với các trường hợp F không triệu chứng.
Đến nay, Bình Dương đã thành lập 51 trạm y tế lưu động tại 26 xã phường vùng đỏ, 90 trạm y tế lưu động ở vùng xanh.
Nói về kế hoạch kiểm soát dịch bệnh trong thời gian tới, ông Nguyễn Văn Lợi, Bí thư Tỉnh ủy.
Trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín cho biết thêm.
Địa phương vẫn kiên trì xét nghiệm tách hết f ra khỏi cộng đồng.
Tới đây sẽ thu hẹp các bệnh viện giã chiến và tính tới phương án cách ly F không triệu chứng tại nhà dưới sự giám sát chặt chẽ của y tế.
Tiếp tục khóa chặt điểm đỏ, vùng đỏ, từ nay đến 20 tháng 9 sẽ huy động toàn bộ lực lượng đánh vào tâm dịch.
Từng bước hướng dẫn người dân tự xét nghiệm tại nhà, ông Lợi nói.
Lãnh đạo tỉnh ủy Bình Dương cho biết, địa phương có khoảng 2,6 triệu dân đủ điều kiện tiêm vaccine.
Đến nay, tỷ lệ bao phủ mũi một vaccine chưa đạt 100%.
Độ tuổi từ 12 đến 18 chưa được tiêm vaccine.
Để miễn dịch cộng đồng trở lại cuộc sống, sinh hoạt trong điều kiện bình thường mới.
Bình Dương kiến nghị chính phủ, Bộ Y tế ưu tiên phân bổ vaccine để tiêm đủ hai mũi cho người dân.
Trong chuyến công tác tại Bình Dương vừa qua, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam bày tỏ mong muốn.
Sau 20 tháng 9, địa phương này kiểm soát hoàn toàn dịch bệnh tại các vùng đỏ, điểm đỏ để chuyển sang vùng xanh.
Đưa cuộc sống người dân trở lại trạng thái bình thường mới.
Về vấn đề tiêm chủng phòng covid mười chín, Phó Thủ tướng cho rằng Bình Dương tiến hành tiêm vaccine nhanh.
Và hứa sẽ quan tâm ưu tiên phân bổ đủ số lượng để miễn dịch cho người dân toàn tỉnh.
Trước đây, chúng ta phải thực hiện cách ly tập trung với hai mục đích: giảm tử vong ngoài cộng đồng và hạn chế lây nhiễm.
Hiện nay, tỷ lệ tử vong do covid mười chín ở Bình Dương giảm do số lượng f ngày càng giảm.
Người dân được tiêm vaccine nên số ca tử vong tại cộng đồng cũng giảm.
Trường hợp có triệu chứng mới chữa trị tại cơ sở y tế.
Các trường hợp f không có triệu chứng cho cách ly tại nhà.
Tiếp tục xét nghiệm mẫu gộp trong các khu vực, vùng xanh, nhất là các khu vực nhà trọ, khu vực đông công nhân.
Phó giáo sư tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Lân Hiếu, giám đốc Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
kiêm giám đốc y khoa Bệnh viện Hồi sức cấp cứu bệnh nhân COVID-19 tại Bình Dương nói.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng, trong hoàn cảnh này, việc theo dõi diễn biến dịch, lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng.
Để bảo vệ chính bạn và cộng đồng là vô cùng cần thiết.
Xin chào và hẹn gặp lại.